Tổng công ty Điện lực miền Trung cho biết tính đến 9 giờ sáng ngày hôm nay, do ảnh hưởng của cơn bão số 13.
Đã có hơn 400.000 khách hàng của 6 tỉnh khu vực miền Trung bị ngừng cung cấp điện.
Bão đã gây ra 4 sự cố đường dây, gây mất điện hai trạm biến áp ở tỉnh Thừa Thiên Huế.
Tại tỉnh Quảng Bình, bão đã khiến hơn 10.000 khách hàng mất điện.
Tại tỉnh Quảng Trị, có hơn 128.000 khách hàng mất điện.
Thừa Thiên Huế có hơn 191.000 khách hàng mất điện.
Còn tại Đà Nẵng có hơn 15 khách hàng mất điện.
Ngay sau bão, các đơn vị điện lực đã tiến hành kiểm tra, khắc phục sự cố để cung cấp điện trở lại trong ngày hôm nay.
Trừ những khu vực bị sạt lở, ngập nước.